Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi ngày hôm qua nhấn mạnh, Ai Cập sẽ không cho phép một cuộc di cư ồ ạt từ dải Gaza sang bán đảo Sinai của nước này. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh người dân tại dải Gaza đang phải di tản sang các nước láng giềng do cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas.
Ai Cập cho rằng đây sẽ là một cuộc di cư nguy hiểm, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc cung cấp viện trợ một cách liên tục và bền vững cho Gaza, bao gồm thực phẩm, vật tư y tế và các hình thức viện trợ nhân đạo khác để hỗ trợ 2,3 triệu người Palestine đang sinh sống ở dải đất ven biển này.
Dự kiến trong ngày hôm nay, Ai Cập sẽ tổ chức một hội nghị thượng đỉnh về cuộc khủng hoảng tại Gaza. Hội nghị dự kiến sẽ có sự tham gia của một số nguyên thủ và người đứng đầu các nước Ả Rập và các nhà ngoại giao châu Âu.
Kể từ khi cuộc xung đột vũ trang giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza bắt đầu nổ ra từ ngày 7 tháng 10, Tổng thống El-Sisi đã nhiều lần nhấn mạnh rằng Ai Cập phản đối các chính sách trừng phạt tập thể của Israel đối với dân thường ở dải đất này, cũng như bất kỳ nỗ lực nào nhằm di dời cư dân Gaza sang bán đảo Sinai.